Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, tiếp ngài Gareth Ward, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam.
Tới chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh quan hệ song phương Việt Nam Anh ngày càng phát triển mạnh mẽ, tăng cường lòng tin chính trị.
Hướng đến làm sâu sắc nội hàm quan hệ đối tác chiến lược, nhất là trong dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp tích cực của ngài đại sứ trong nhiệm kỳ công tác vừa qua.
Góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước nói chung.
Đặc biệt, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Anh được mở rộng và tăng cường.
Trên các lĩnh vực trao đổi đoàn, quản lý xuất nhập khẩu, đào tạo nâng cao năng lực và hỗ trợ trang thiết bị.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hy vọng sau khi về nước và đảm nhiệm cương vị mới.
Ngài đại sứ luôn lưu giữ tình cảm tốt đẹp đối với Việt Nam, quan tâm hỗ trợ nhằm tăng cường hơn nữa.
Quan hệ giữa Vương quốc Anh với Việt Nam nói chung, giữa các cơ quan thực thi pháp luật Anh với Bộ Công an nói riêng.
Về phần mình, Đại sứ Gareth Wood chân thành cảm ơn Bộ Công an Việt Nam và Bộ trưởng Tô Lâm đã dành những tình cảm tốt đẹp nhất.
Cho Vương quốc Anh và cho cá nhân ông trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, khẳng định sẽ tiếp tục ủng hộ và làm cầu nối.
Mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh.
Để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia, sự phồn vinh ở mỗi nước và vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Cán sự Đảng Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Ban Dân vận Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đồng chủ trì hội nghị quán triệt triển khai kết luận số 12 của Bộ Chính trị.
Và nghị quyết số 169 của Chính phủ về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài trong tình hình mới.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức kết hợp trực tiếp và trực tuyến với sự tham dự của hơn 500 đại biểu.
Kết nối trực tuyến tới gần 200 điểm cầu trên cả nước và các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Đại diện Hội đoàn Doanh nhân trí thức kiều bào. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự và tham luận tại hội nghị.
Trong tham luận với chủ đề Thực trạng và giải pháp đấu tranh, ngăn chặn, đẩy lùi tình trạng người Việt Nam vi phạm pháp luật ở nước ngoài.
Đồng chí Lương Tam Quang nhấn mạnh, thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo, hướng dẫn lực lượng công an.
Tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo an ninh cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong đó thường xuyên nắm chắc tình hình, kịp thời trao đổi với các ban, bộ, ngành trung ương và địa phương.
Những giải pháp đấu tranh ngăn chặn tình trạng người Việt Nam vi phạm pháp luật tại các nước.
Tham luận đã nêu lên những khó khăn trong công tác đấu tranh ngăn chặn tình trạng người Việt Nam vi phạm pháp luật tại nước sở tại.
Từ đó nêu lên các giải pháp cụ thể, trong đó tập trung vào công tác quản lý nhà nước của các bộ ngành liên quan đến người Việt Nam ở nước ngoài.
Hội nghị cũng đã lắng nghe tham luận của các bộ ngành khác liên quan đến công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Thông qua hội nghị tạo sự thống nhất về nhận thức và hành động giữa các cơ quan, tổ chức trực tiếp tham gia công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Nâng cao ý nghĩa, tầm quan trọng và vai trò của công tác này, bảo đảm các cơ quan, tổ chức nắm vững chủ trương.
Nhiệm vụ, giải pháp để tổ chức thực hiện hiệu quả công tác người Việt Nam ở nước ngoài trong tình hình mới.
Tạo sự thông suốt nhất quán trong triển khai thực hiện giữa trung ương, địa phương, các ngành, lĩnh vực có liên quan.
Khẳng định chủ trương, chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước ta về củng cố vững chắc khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong đó cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài được xác định là bộ phận không tách rời của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Điều động bổ nhiệm chức danh Cục trưởng Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an đối với Đại tá Lê Khắc Thuyết.
Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh. Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại lễ công bố, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động bổ nhiệm Đại tá Lê Khắc Thuyết.
Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh, giữ chức vụ Cục trưởng Cục Viễn thông và Cơ yếu từ ngày.
1 tháng 7 năm 2022. Đồng thời, thông báo và tặng hoa Thiếu tướng Phạm Đăng Khoa, Cục trưởng Cục Viễn thông và Cơ yếu.
Được Bộ trưởng Bộ Công an điều động giữ chức vụ Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an từ ngày 1 tháng.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến mong muốn trên cương vị công tác mới, Thiếu tướng Phạm Đăng Khoa và Đại tá Lê Khắc Thuyết.
Sẽ cùng với Đảng ủy, lãnh đạo và tập thể cán bộ chiến sĩ Cục.
Xuất nhập cảnh, Cục Viễn thông và Cơ yếu đoàn kết một lòng, tiếp tục tham mưu có hiệu quả với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an trong thực hiện chức năng quản lý nhà nước, các mặt công tác về quản lý xuất nhập cảnh và viễn thông cơ yếu.
Của lực lượng công an nhân dân, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Phát biểu nhận nhiệm vụ tại buổi lễ, Thiếu tướng Phạm Đăng Khoa và Đại tá Lê Khắc Thuyết bày tỏ cảm ơn.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng thời hứa trên cương vị công tác mới sẽ không ngừng.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng, nâng cao trình độ về mọi mặt, có bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng.
Tổ quốc, tận tụy phục vụ nhân dân, xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức lễ tổng kết trao giải hội thi lái xe giỏi và an toàn trong lực lượng cảnh sát giao thông.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội. Đây là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tháng 7 1962, 20 tháng 7 2002, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo buổi lễ.
Tham dự còn có đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải cùng các đơn vị nghiệp vụ trong Bộ Công an và các công an đơn vị địa phương.
Đây là lần thứ tư hội thi lái xe giỏi và an toàn trong lực lượng cảnh sát giao thông được tổ chức.
Tuy nhiên, khác với những lần thi trước trong năm 2022, hội thi lần đầu tiên được tổ chức với thành phần là các đồng chí cảnh sát giao thông.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát và dẫn đoàn trong cả nước.
Tại lễ tổng kết, ban tổ chức đã trao các giải tập thể và cá nhân cho các đơn vị xuất sắc, trong đó giải nhất tập thể, nhì, ba gồm các đơn vị.
Công an tỉnh Bình Phước, Công an tỉnh Lào Cai, Công an tỉnh Hà Nam, Công an thành phố Hải Phòng.
Giải cá nhân gồm Công an tỉnh Bình Phước, Công an tỉnh Lào Cai và Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phát biểu tại lễ trao giải, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long biểu dương chúc mừng sự nỗ lực cố gắng và kết quả đã đạt được.
Của hội thi lái xe giỏi và an toàn trong lực lượng cảnh sát giao thông.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Đặc biệt đối với mỗi cán bộ chiến sĩ tham gia dự thi, đây là cơ hội để nâng cao các kỹ năng trong thực hiện nhiệm vụ.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các đơn vị địa phương.
Cần tiếp tục tăng cường công tác đào tạo, huấn luyện, nâng cao chất lượng đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe trong lực lượng công an nhân dân.
Từ kết quả hội thi, Cục Cảnh sát Giao thông rút kinh nghiệm, phổ biến, nhân rộng ra các đơn vị địa phương trong công tác huấn luyện, đào tạo, sát hạch, cấp và quản lý giấy phép lái xe.
Chú trọng huấn luyện kỹ chiến thuật điều khiển phương tiện giao thông, xử lý tình huống trong công tác, nghiên cứu, tham mưu cho Bộ chỉ đạo tổ chức hội thi lái xe giỏi, an toàn trong toàn lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng yêu cầu trong thời gian tới, Cục Cảnh sát Giao thông chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan đề xuất Bộ chỉ đạo nâng cấp trung tâm huấn luyện, bồi dưỡng, đào tạo và sát hạch lái xe thuộc Cục Cảnh sát Giao thông tại Hà Nam.
Trở thành trung tâm đào tạo, huấn luyện chuyên nghiệp dành cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nói chung và lực lượng làm công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông nói riêng, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ tổng kết Hội thao Kỹ thuật sáng tạo y tế Công an Nhân dân lần thứ nhất năm 2000.
Với 21 kíp kỹ thuật đến từ.
Bốn bệnh viện hạng 1 trong hệ thống y tế Công an Nhân dân gồm Bệnh viện 19 tháng 8, Bệnh viện 199, Bệnh viện 30 tháng 4, Bệnh viện Y học cổ truyền đã thao diễn hết sức thành công, đảm bảo đúng tiêu chí của hội thao, đúng quy định và điều lệ của ngành, tuân thủ tuyệt đối nguyên tắc đạo đức y học.
Các kíp kỹ thuật đều cho thấy sự chuẩn bị công phu, chỉn chu, thể hiện khả năng phối hợp và làm việc nhóm tốt.
Báo cáo viên trình bày tự tin, lưu loát, nắm vững chuyên môn, có kinh nghiệm lâm sàng và có sự cập nhật liên tục những kiến thức y học mới nhất trong và ngoài nước.
Đây là dịp để các bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên của 4 bệnh viện hạng 1 được gặp gỡ, giao lưu, học hỏi, mở mang kiến thức và khẳng định vị thế, trình độ kỹ thuật, đóng góp tích cực vào sự nghiệp chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cán bộ, chiến sĩ và nhân dân.

Tham nhũng đã được đẩy mạnh chưa từng có, mang lại những kết quả mang tính bước ngoặt.
Là nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, được giao trọng trách tổ chức hoạt động điều tra tội phạm tham nhũng.
Với lực lượng công an nhân dân, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí đã trở thành phong trào xu thế.
Chủ động phát hiện, khởi tố, điều tra, xử lý nhiều vụ án vụ việc tham nhũng tiêu cực nghiêm trọng, lực lượng Công an Nhân dân đã góp phần có hiệu quả vào công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tham nhũng, tiêu cực là giặc nội xâm. Và cuộc chiến đấu này không thể một sớm một chiều.
10 năm kể từ khi Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng được thành lập, công tác phòng chống tham nhũng đã có những bước tiến mạnh, đột phá.
Cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp thi hành kỷ luật hơn 2.700 tổ chức đảng, gần 168.000 đảng viên, trong đó có hơn 7.390 đảng viên bị kỷ luật do tham nhũng. 170 cán bộ cấp cao thuộc diện Trung ương quản lý bị kỷ luật. Riêng từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 đến nay đã kỷ luật 50 cán bộ diện Trung ương quản lý, trong đó có cả ủy viên, nguyên ủy viên Trung ương. Tham nhũng kiểu nghĩa hẹp là tham ô và nhũng nhiễu, ăn cắp rồi là móc ngoặc với nhau để mà hưởng thụ cái vật chất thôi. Còn cái tiêu cực ấy mới là cái lớn, mới giữ cho lại được cho chế độ này và giữ được sự trong sạch của Đảng, của bộ máy nhà nước, cả hệ thống chính trị của chúng ta. Và chính vì thế và vừa qua chúng ta cũng thu hồi lại được tài sản rất lớn và giữ được nhiều cán bộ. Nhiều nơi mà không phát hiện sớm ấy, thì có khi mất cả cán bộ. Không phải đợi đến khi thành lập Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, ngay từ rất sớm, lực lượng công an, nòng cốt bảo vệ an ninh quốc gia đã là hạt nhân trong cuộc chiến đẩy lùi tham nhũng.

riêng từ đầu nhiệm kỳ đại hội mười ba đến nay đã kỷ luật năm mươi cán bộ diện trung ương quản lý trong đó có cả quỷ viên nguyên quỷ viên trung ương